Tại Phú Yên, Sở Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Bệnh viện Sản Nhi tỉnh.
Cũng đã tổ chức chương trình Trung thu cho em và tặng quà cho các bệnh nhi đang điều trị tại bệnh viện.
Chương trình đã giúp hơn 100 bệnh nhi đang điều trị nội trú tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh có thêm niềm vui.
Khi được nghe chú Cuội chị Hằng hát, kể nhiều câu chuyện thiếu nhi và được nhận bánh trung thu.
Lồng đèn vui hội trăng rằm. Riêng 30 trường hợp mắc bệnh nặng, mỗi em được hỗ trợ thêm 150.000 đồng.
Nhân dịp này, các ban ngành đoàn thể và các doanh nghiệp tỉnh Phú Yên cũng đã tổ chức nhiều hoạt động vui chơi văn hóa văn nghệ cho trẻ em.
Nhất là trẻ ở vùng sâu vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, tặng hơn 1.000 suất quà cho thiếu nhi.
Mỗi suất từ 60.000 đến 120.000 đồng, tặng hàng trăm suất học bổng và xe đạp, động viên các em vươn lên trong học tập.